Cần ban bố tình trạng sạt lở khẩn cấp và di rời các hộ dân ra khỏi vùng nguy hiểm.
Đây là yêu cầu của Chủ tịch UBND tỉnh An Giang Nguyễn Thanh Bình trong cuộc làm việc với huyện Chợ Mới về tình trạng sạt lở ở tỉnh lộ 946.
Chủ tịch tỉnh An Giang cũng thống nhất cho huyện điều chỉnh quy hoạch bố trí nền ở khu dân cư Long Bình cho các hộ bị sạt lở vào ở.
Về lâu dài, huyện phối hợp với các sở ngành triển khai nhanh đường kênh sáng AB để giảm tải cho tỉnh lộ 946.
Đối với các điểm sạt lở còn lại sẽ bố trí kinh phí theo thứ tự ưu tiên.
Trước đó vào ngày 8 tháng 6, tại khu vực gần cầu Sa Mách thuộc tỉnh lộ 946 của huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang đã xảy ra vụ sạt lở bờ sông ăn sâu vào nền đường 2 mét.
Hiện khu vực này tiếp tục sụt lún, ảnh hưởng đến 11 căn nhà và giao thông của người dân.
Chính quyền địa phương khẩn trương vận chuyển tài sản và tháo dỡ nhà của các hộ dân đến nơi an toàn.
Tình trạng sạt lở trên địa bàn huyện Chợ Mới thời gian qua diễn biến rất phức tạp, với 18 đoạn sông cảnh báo nguy cơ sạt lở, chiều dài hơn 47,5 km.
Có 2.000 hộ dân sinh sống trong khu vực cảnh báo cần phải di rời.